Tối nay ngày 22 tháng 11, do ảnh hưởng của bão số 9, ở đảo Song Tử Tây thuộc quần đảo Trường Sa đã có gió giật mạnh cấp 8.
Hồi 19 giờ, vị trí tâm bão ở vào khoảng 11,2 độ Vĩ Bắc, 114,5 độ Kinh Đông, ngay trên khu vực đảo Song Tử Tây.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, giật cấp 10.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây, mỗi giờ đi được khoảng 15 km và có khả năng mạnh thêm.
Đến 19 h ngày 23 tháng 11, vị trí tâm bão ở khoảng 11,2 độ Vĩ Bắc, 111,8 độ Kinh Đông, cách bờ biển các tỉnh Nam Trung Bộ khoảng 280 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, cấp 10, giật cấp 12.
Do ảnh hưởng của bão nên ở vùng biển giữa và Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo Trường Sa, có mưa bão, gió mạnh cấp 6, cấp 7.
Vùng gần tâm bão đi qua cấp 8, sau tăng lên cấp 9, cấp 10, giật cấp 12, biển động rất mạnh.